Cùng với chú trọng nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ cơ sở gắn với cụ thể hóa các nghị quyết Trung ương 6 khóa 12.
Về xây dựng tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Thời gian qua, cấp ủy chính quyền các cấp ở Kim Bảng, tỉnh Hà Nam đã quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo, hướng dẫn.
Thực hiện có hiệu quả mô hình nhất thể hóa một số chức danh cán bộ thôn xóm, tổ phố.
Thực tế tại xã Đồng Hóa nhiều năm qua cho thấy việc bố trí bí thư tri bộ kiêm trưởng thôn xóm.
Tạo điều kiện rất thuận lợi cho các cán bộ cơ sở trong triển khai nghị quyết của cấp ủy cấp trên và của tri bộ.
Cũng như trong thực hiện vai trò quản lý, điều hành công việc ở địa bàn dân cư.
Chúng tôi đã thực hiện cái mô hình mà bí thư chi bộ đồng thời là xóm trưởng được hơn chục năm nay. Thế và bây giờ cái chủ trương nghị quyết Trung ương 6 thì chúng tôi thấy rất phù hợp. Phù hợp ở chỗ rằng sau khi mà cấp ủy chi bộ dự thảo nghị quyết.
Bàn với chi bộ xây dựng nghị quyết để lãnh đạo thì cái người tổ chức thực hiện đó thì cũng là đồng chí bí thư xóm trưởng.
Cho nên cái việc tổ chức thực hiện nghị quyết ở dưới chi bộ rất đồng bộ.
Kết quả ở Đồng Hóa cũng như các xã thị trấn trong toàn huyện là cơ sở để huyện ủy Kim Bảng.
Chỉ đạo tiếp tục duy trì và phát huy yếu tố tích cực trong thực hiện mô hình nhất thể hóa một số chức danh cán bộ thôn xóm, tổ phố.
Và coi đây là giải pháp tích cực trong thực hiện hóa tinh thần, nội dung chương trình hành động thực hiện nghị quyết Trung ương 6 khóa 12 của tỉnh ủy.
Phù hợp với điều kiện của địa phương.
Thực hiện chủ trương trên, trong lãnh đạo chỉ đạo, chuẩn bị tổ chức đại hội tri bộ trực thuộc Đảng ủy cơ sở.
Nhiệm kỳ 2018-2020, Ban Thường vụ huyện ủy Kim Bảng đã ban hành văn bản hướng dẫn cụ thể, chi tiết gắn với thường xuyên kiểm tra đôn đốc.
Bám sát cơ sở, nắm chắc tình hình, kịp thời tháo gỡ khó khăn vướng mắt.
Ban Thường vụ Huyện ủy đã gắn liền với cái việc chỉ đạo đại hội của nhiệm kỳ 2018-2020 để tập trung lãnh đạo duy trì cái mô hình đó.
Và đồng loạt chỉ đạo trong toàn Đảng bộ huyện.
Cho đến nay thì mô hình nhất thể hóa bí thư chi bộ đồng thời là trưởng thôn xóm, tổ dân phố, trưởng ban công tác mặt trận.
Đã được huyện Kim Bảng thực hiện một cách đồng loạt và đạt được kết quả rất là cao.
Đến nay, tỷ lệ bí thư chi bộ kiêm trưởng thôn xóm tổ dân phố của huyện Kim Bảng đạt 96%, kiêm trưởng ban công tác mặt trận đạt 88.
Sự thống nhất đồng bộ trong chỉ đạo, thực hiện mô hình là điều kiện thuận lợi để huyện Kim Bảng.
Chỉ đạo triển khai thực hiện thành công nội dung chương trình hành động thực hiện nghị quyết Trung ương 6 khóa 12 của tỉnh Hà Nam.
Góp phần tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.